Sản tại thôn 4, Ba Trại, huyện Ba Vì, thành phố Hà Nội vào ngày 27 tháng 7. Do thiếu tiền tiêu, sáng 27 tháng 7, Nguyễn Văn Anh đã đóng giả khách, thuê anh Khuất Tiến Tân là xe ôm, yêu cầu trở lên Ba Vì. Tuy nhiên, đến đoạn đường vắng, anh đã yêu cầu anh Tân dừng xe, sau đó vào nhà dân lấy một dao nhọn. Lợi dụng lúc anh Tân không để ý, đã dùng dao đâm nhiều nhát vào người nạn nhân.
Khi nạn nhân chống cự truy hô, Văn Anh đã bỏ chạy, vứt hung khí và túi xách của mình tại khu vực gây án. Trong quá trình trong vụ cướp bị can có đâm và chém người xe ôm nó như lúc đấy, trong quá trình đấy thì bị can.
khi nạn nhân chống cự truy hô văn anh đã bỏ chạy vứt khung khí và túi sách của mình tại khu vực gây án
Đối tượng đã lên công an thành phố Hải Dương để đầu thú về hành vi trộm cắp tài sản theo quyết định truy nã trước đó của công an thành phố Hải Dương mà không khai nhận hành vi đã thực hiện trong vụ án ở địa bàn huyện Ba Vì.
Tuy nhiên, đối tượng đã không thể qua mắt được lực lượng công an vì những mâu thuẫn bất minh trong lời khai mở rộng vụ việc.
Trong quá trình bị truy nã, đối tượng Nguyễn Văn Anh đã đến cơ quan công an đầu thú và khai nhận hành vi trộm cắp của bản thân.
Cũng trong thời gian này, chúng tôi nhận được thông tin của Công an huyện Ba Vì, thành phố Hà Nội.
Trên địa bàn huyện Ba Vì đã xảy ra một vụ án đặc biệt nghiêm trọng, nghi vấn cho đối tượng người Hải Dương gây ra vụ án trên.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ và đặc điểm của đối tượng gây án, chúng tôi xác định đối tượng Nguyễn Văn Anh nghi vấn đã gây ra vụ án trên và đã tập trung điều tra và đấu tranh mở rộng.
Và đến ngày 31 tháng 7 năm 2019, đối tượng đã khai nhận toàn bộ nội dung vụ án giết cướp xảy ra trên địa bàn huyện Ba Vì, thành phố Hà Nội.
Hiện nay chúng tôi đang phối hợp với công an huyện Ba Vì để làm rõ toàn bộ nội dung của vụ án.
Được biết, đối tượng Nguyễn Văn Anh đã từng có tiền án về tội trộm cắp tài sản, vừa mới ra tù vào tháng 3 năm 2000.
Hiện Công an thành phố Hải Dương và Công an huyện Ba Vì đang phối hợp điều tra, củng cố hồ sơ để làm rõ các tình tiết có liên quan về vụ án mà đối tượng vừa thực hiện trên địa bàn huyện Ba Vì ngày 27 tháng 7 để xử lý theo quy định của pháp luật.
Liên quan đến vụ án đánh bạc qua mạng công nghệ cao vừa bị triệt phá tại Hải Phòng, 380 người Trung Quốc tham gia điều hành đường dây đã được dẫn độ bằng ô tô từ Hải Phòng lên cửa khẩu Hữu Nghị tỉnh Lạng Sơn để giao cho Trung Quốc xử lý trong sáng nay. Vào lúc 3 giờ sáng ngày 1 tháng 8, sau khi hoàn tất thủ tục pháp lý đối với trên 380 người tham gia vụ đánh bạc công nghệ cao tại khu

hiện công an thành phố hải dương và công an huyện ba vì ngày hai mươi bảy tháng bảy để xử lý cho trung quốc xử lý cho trung quốc xử lý cho trung quốc